Lào nỗ lực ổn định cuộc sống người dân bị ảnh hưởng do vỡ đập thủy điện.
Mỹ xác nhận không áp thuế ô tô nhập khẩu của EU.
Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay ngày 27 tháng 7.
Đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đường Bắc Sơn, Hà Nội và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lão thành cách mạng.
Và lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã nghiêng mình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.
Vì chủ nghĩa xã hội, vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Đảng, nhà nước, nhân dân ta mãi mãi khắc ghi và đời đời biết ơn những chiến công hào hùng.
Sự hy sinh oanh liệt, công hiến to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Việc chăm lo thực hiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Là bổn phận, nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Thể hiện tính ưu việt, bản chất tốt đẹp của chế độ ta.
Góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ.
Ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Cách đây 71 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày thương binh toàn quốc.
Nay là ngày thương binh liệt sĩ.
Đây cũng là dịp nhắc nhở toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Mãi ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, gia đình người có công với cách mạng.
Đã cống hiến hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Hội nghị bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa Việt Nam vì sự phát triển bền vững đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Di sản văn hóa ngày càng nhận được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, có sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan ban ngành và nhân dân trên cả nước.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phối hợp với các bộ ngành ở trung ương và địa phương.
Cùng với sự hỗ trợ của Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia, Hội Di sản Văn hóa Việt Nam và nhiều tổ chức xã hội.
Thông qua chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa và chương trình mục tiêu về phát triển văn hóa.
Chính phủ đã hỗ trợ trực tiếp cho các địa phương trên cả nước chống xuống cấp và tu bổ di tích.
Công tác xã hội hóa hoạt động bảo vệ và phát huy giá trị di tích đã đạt được những hiệu quả tích cực.
Huy động nguồn vốn không nhỏ từ các tổ chức đoàn thể, doanh nghiệp cộng đồng và nguồn vốn viện trợ của UNESCO.
Các tổ chức chính phủ, phi chính phủ cho bảo vệ tu bổ tôn tạo và phục hồi di tích.
Nhiều di tích đã được tu bổ chống xuống cấp bằng nhiều biện pháp khác nhau.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều di tích bị sửa sai quy cách, nhất là các di tích được sửa chữa bằng nguồn kinh phí xã hội hóa.
Do buông lỏng quản lý, do sự thiếu hiểu biết của chính quyền và nhân dân ở các địa phương.
Nhất là việc chỉ muốn thay thế mới toàn bộ các kết cấu kiến trúc dẫn đến làm mới di tích.
Tại hội nghị, các ý kiến tham luận cho rằng cần phải tiếp tục hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật.
Về lĩnh vực bảo vệ và quản lý di sản văn hóa, tiếp tục nghiên cứu, xác định giá trị các di sản văn hóa thiên nhiên.
Di sản văn hóa phi vật thể tiêu biểu của Việt Nam để xếp hạng ở các cấp.
Tối ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh.
Lần thứ ba năm 2018 cho 70 cá nhân tiêu biểu. Tham dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương. Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã vinh danh 70 cá nhân là những kỹ sư.
Công nhân lao động đã có nhiều sáng kiến trong cải tiến kỹ thuật, làm lợi hàng tỷ đồng cho đơn vị.
Công ty, doanh nghiệp. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư biểu dương 70 cá nhân được vinh dự nhận giải thưởng.
Mong muốn các cá nhân tiêu biểu sẽ tiếp tục tạo ra nhiều sáng kiến có hiệu quả thiết thực.
Làm lợi cho doanh nghiệp, đất nước. Đề nghị tổ chức công đoàn cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 6.
Khóa mười về tiếp tục xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tập trung đào tạo, nâng cao hơn nữa chất lượng đội ngũ công nhân lao động, đẩy mạnh phong trào thi đua.
Lao động giỏi, lao động sáng tạo để thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước trong thời gian tới. Chiều ngày 26 tháng 7, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Điện.
Biên về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ trọng.
Tâm 6 tháng cuối năm 2018. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả mà tỉnh Điện Biên đã đạt.
Được trong thời gian vừa qua, đặc biệt là vấn đề quốc phòng an ninh trong xây dựng nông thôn mới và.
Cải cách thủ tục hành chính. Phó Thủ tướng đề nghị thời gian tới, Điện Biên cần sắp xếp lại các chỉ.
Tiêu kinh tế xã hội, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội phù hợp với địa phương. Ngoài ra, Điện.
Phải đẩy mạnh công tác quảng bá tiềm năng, xúc tiến hợp tác đầu tư để thu hút nguồn vốn đầu tư cho.
Địa phương, chú trọng thực hiện các chính sách dân tộc miền núi. Trước đó, đoàn của Phó Thủ tướng đã.
Đến viếng nghĩa trang liệt sĩ A1, thăm mô hình nông thôn mới tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, thăm.
Và tặng quà cho 5 gia đình chính sách tại đội 5 xã Thanh Hưng, trao tặng 50 triệu đồng cho quỹ khuyến.
Học xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Sau đây là cụm thông tin về những hoạt động nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại một số.
Địa phương. Tối qua, tại nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội, đoàn khối các cơ quan trung ương phối hợp với.
Thành đoàn Hà Nội, Bộ Tư lệnh Thủ đô, Bộ đội Biên phòng đã thắp nến tri ân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương.
Binh liệt sĩ. Tại buổi lễ, các đại biểu và đoàn viên thanh niên đã dâng hương dâng hoa, bày tỏ lòng.
Thành kính tưởng nhớ, biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc tại đài tưởng niệm và gần 2.000 phần mộ các.
Đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bậc lão thành cách mạng, các anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại.
Nghĩa trang Mai Dịch. Tháng 7, tháng tri ân là dịp nhắc nhở thế hệ trẻ hôm nay và mai sau luôn ghi nhớ.
Công lao và sự hy sinh to lớn của các thế hệ cha anh đi trước trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước. Hoạt động thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ của tuổi trẻ khối cơ quan trung.
Ngày hôm nay thì là một trong chuỗi các hoạt động nhằm kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đây chính là cái hoạt động giáo dục truyền thống lịch sử của dân tộc ta, thể hiện tình cảm của tuổi.
Trẻ hôm nay với sự hy sinh to lớn của các thế hệ đi trước, để mỗi đoàn viên thanh niên hiểu hơn về.
Truyền thống anh hùng bất khuất của dân tộc, về công lao hy sinh to lớn của thế hệ đi trước.
Năm tháng sẽ trôi qua, nhưng sự đóng góp.
Của các anh hùng liệt sĩ sẽ mãi ghi vào trang sử vàng oanh liệt của dân tộc như một thiên anh hùng ca.
Bất diệt. Những ngọn nến, những nén nhang của tuổi trẻ hôm nay là lời hứa quyết tâm sẽ tiếp tục phát.
Huy truyền thống cách mạng của dân tộc Việt Nam anh hùng, nguyện không ngừng lao động rèn luyện.
Cống hiến hết mình vì sự nghiệp dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Với tư cách là một người cán bộ trẻ thì mình cũng cảm thấy là cái sự tri ân của ngày hôm nay rất là sâu sắc.
Và mong rằng là với cái tinh thần đấy thì các bạn trẻ như mình cũng sẽ phát huy và nỗ lực học tập.
Không ngừng để có thể đem sức mình, sức trẻ để đóng góp được trong cái bối cảnh mới, bối cảnh hội nhập.
Đang ngày càng sâu rộng để không hổ thẹn được với cái sự hy sinh của các bậc tiền nhân, những thế hệ cha.
Anh đi trước để cho ngày nền độc lập như ngày hôm nay. Cùng thời điểm này, tại hơn 2.000 nghĩa trang.
Liệt sĩ còn lại trên địa bàn Hà Nội và cả nước cũng đồng loạt diễn ra lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Cũng trong tối qua tại nghĩa trang liệt sĩ Hương Điền, xã Phong An, huyện Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, nơi có hơn 3.600 người con ưu tú của đất nước đang yên nghỉ.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Thừa Thiên Huế và huyện đoàn Phong Điền tổ chức.
Chương trình Thắp lửa truyền thống, sáng mãi niềm tin, tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Ôn lại truyền thống vẻ vang của nhân dân ta trong hai cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, tổ chức dâng hương dâng hoa, thắp sáng hàng.
Nghìn ngọn nến trên các phần mộ liệt sĩ thể hiện tấm lòng tri ân của tuổi trẻ đối với các anh hùng.
Liệt sĩ đã cống hiến anh dũng hy sinh vì nền độc lập tự do của dân tộc và quyết tâm nguyện.
Noi gương các anh hùng liệt sĩ, ra sức học tập, rèn luyện và cống hiến sức trẻ cho quê hương đất nước.
Cũng tại nghĩa trang liệt sĩ này, Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế đã trao tặng 10 suất quà cho.
Các gia đình chính sách tiêu biểu cùng 10 suất học bổng cho các em học sinh nghèo hiếu học trên địa bàn huyện Phong Điền.
Nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, chiều tối ngày 26 tháng 7 tại nghĩa trang liệt sĩ.
Tỉnh Long An, tỉnh đoàn Long An đã tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Hoạt động thắp nến tri ân tại nghĩa trang liệt sĩ nhân ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 là hoạt.
Động nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của thế hệ trẻ đối với thế hệ cha anh.
Sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, góp phần giáo dục.
Truyền thống cách mạng, tự hào dân tộc, khơi dậy tinh thần yêu nước, nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tháng 7 là tháng tri ân những người đã dành cả tuổi thanh xuân, xương máu vì nền độc lập tự do.
Của Tổ quốc. Chính vì thế, những đảng viên, đoàn viên thanh niên ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn.
Đã góp những hành động nhỏ như dọn dẹp nhà cửa.
Chăm lo việc hương khói cho những gia đình liệt sĩ, người có công không còn thân nhân.
Hành động này nhằm tri ân những người đã hy sinh xương máu vì nền độc lập tự do dân tộc.
Thông qua mô hình Mãi mãi tri ân.
Hiện xã Bình Trung, huyện Bình Sơn có khoảng 400 nhà ở liệt sĩ, người có công không còn thân nhân.
Chủ yếu để chăm lo việc thờ phụng. Đầu năm 2018, chi bộ quân sự xã Bình Trung đề xuất với Đảng.
Ủy xã thực hiện mô hình mãi mãi tri ân, ngoài đảm nhận việc dọn dẹp nhà cửa.
Hàng tháng, mỗi đảng viên trong tri bộ còn tự nguyện đóng góp từ 5.000 đến 50.000 đồng để chăm lo.
Việc hương khói thờ cúng các liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, người có công cách mạng đã khuất.
Mới hình thành hơn 6 tháng nay nhưng mô hình Mãi mãi tri ân đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Ban đầu chỉ có 18 đảng viên chi bộ quân sự xã, đến nay đã có thêm 45 đoàn viên thanh niên ở địa phương.
Cùng tham gia. Việc làm nhỏ của những đảng viên, đoàn viên ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn.
Nhưng là bài học lớn về tình yêu quê hương đất nước, thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ hôm nay.
Đối với những người đã hy sinh máu xương để Tổ quốc được nở hoa.
Hỗ trợ người có công với cách mạng về nhà ở là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Tại xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, việc triển khai thực hiện đề án hỗ trợ người có công.
Với cách mạng về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hải Dương theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ giai đoạn 2.
Đạt hiệu quả tích cực.
Hỗ trợ xây mới, sửa chữa nhà ở cho gần 40 hộ gia đình người có công.
Quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ người có công với cách mạng về nhà ở.
Là chính sách mang nhiều ý nghĩa nhân văn thiết thực.
Với những cách làm đồng bộ cụ thể, xã Cộng Hòa đang nỗ lực hoàn thành công tác hỗ trợ.
Cho các hộ gia đình người có công với cách mạng khó khăn về nhà ở theo đúng kế hoạch đề ra.
Góp phần thực hiện chính sách an sinh xã hội tại địa phương.
Tối ngày 26 tháng 7, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Quảng Trị, Cục Chính trị Quân khu 4, Tỉnh đoàn Quảng Trị tổ chức chương trình nghệ thuật Vang mãi.
Bản Hùng ca Đường 9 và lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ. Chương trình nghệ thuật Vang mãi bản hùng ca Đường 9.
Đã tái hiện lại một thời kỳ đấu tranh gian khổ với rất nhiều hy sinh mất mát nhưng sáng ngời niềm tin.
Ý chí bất tử của những người con trung kiên của Tổ quốc. Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng.
Sổ tiết kiệm, mỗi sổ trị giá 10 triệu đồng và 5 ngôi nhà tình nghĩa, mỗi căn nhà trị giá 70 triệu.
Đồng cho các gia đình chính sách khó khăn, tặng 60 xuất quà cho gia đình và con em gia đình chính sách.
Với trị giá 1 triệu đồng một suất. Cùng ngày, tỉnh đoàn Quảng Trị tổ chức thắp nến tri ân tại hơn 55.000.
Phần mộ ở 72 nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn tỉnh. Tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Cũng đã tổ chức chương trình văn nghệ tri ân với chủ đề Mẹ và quê hương nhân kỷ niệm 71 năm ngày.
Thương binh liệt sĩ. Chương trình là lễ tri ân các mẹ Việt Nam anh hùng, lãnh đạo tỉnh đã trao.
Các phần quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình thương binh liệt sĩ. Chương trình nghệ thuật.
Được dàn dựng khá công phu ca ngợi người mẹ, các thế hệ cha anh trong kháng chiến với bao mất mát.
Đau thương để có ngày hôm nay. Chương trình có ý nghĩa sâu sắc, giàu cảm xúc, thể hiện tấm lòng tri ân của.
Thế hệ trẻ Hậu Giang đối với các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đình thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng. Thưa quý vị và các bạn, đưa quê hương vào.
Cho đồng đội là chương trình hành hương về nguồn do các cựu chiến binh trong cả nước thuộc Trung.
Đoàn 27 Triệu Hải tổ chức hàng năm tại tỉnh Quảng Trị với tâm nguyện không đưa được các đồng đội.
Đã hy sinh về quê hương thì đưa quê hương vào cho đồng đội. Đây là cuộc hành hương về lại chiến.
Trường xưa với nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong không khí trang nghiêm tại đài tưởng niệm liệt sĩ thuộc căn cứ Hồ Khê, xã Cam Tuyền.
Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Các cựu chiến binh cùng thực hiện nghi lễ nhập thủy, nhập thổ từ mọi.
Miền quê của Tổ quốc cùng hòa vào lòng đất Quảng Trị để những người lính mãi mãi nằm lại chiến.
Trường này có thể cảm nhận được hơi ấm quen thuộc của quê hương mình. Hàng trăm trái tim của những người.
Cựu chiến binh và thân nhân liệt sĩ như cùng chung nhịp đập, dâng nén tâm nhang trước anh linh của.
Những người đã hy sinh vì đất nước. Chúng tôi vẫn là thề trong lòng là nếu như sau này còn sống mà trở.
Về thì chúng tôi sẽ vào để đưa anh em về quê. Thế nhưng mà mấy chục năm nay là những người lính.
Chúng tôi hiểu hơn ai hết được không phải là ai chúng tôi cũng có thể đưa được về hết thì chúng.
Tôi sẽ vào đây trước hết là mang cái hơi ấm của chính những người lính để vào sưởi ấm, cùng là làm ấm.
Lên những cái cánh rừng, những dòng sông với anh em đồng đội tôi. Nhưng điều quan trọng hơn là chúng.
Tôi mang đất và mang nước của các miền quê của cả nước này vào cho anh em đồng đội, coi như thực hiện.
Một phần cái lời thề mà của người lính trong thời kỳ chiến tranh là không đưa phải đưa được đồng đội.
Về quê bây giờ chúng tôi không đưa được anh em về quê, chúng tôi đưa quê hương vào cho đồng đội.
Trong dịp này, hàng nghìn cựu chiến binh tại các mặt trận Quảng Trị năm xưa cũng thực hiện hành.
Trình về thăm lại chiến trường xưa, về với đồng đội tại những cánh rừng thuộc các cao điểm ác liệt.
Trước đây. Họ cùng nhau thắp nén hương lòng, ăn cùng đồng đội một bữa cơm, cất lên những bài hát họ đã.
Hát trong những năm tháng chiến đấu oanh liệt nhất, cùng ôn lại những ký ức hào hùng không thể nào quên.
Tất cả những gì mà miền Bắc, nơi quê hương của đồng đội ngã xuống đất mảnh đất Quảng Trị.
Đây thì đều được đưa về ủ ấm cho các đồng đội chúng tôi trên các nghĩa trang liệt sĩ. Và chúng.
Tôi là những cán bộ chiến sĩ ở địa phương đã thành là thổ công của cái vùng đất này thì có nhiệm vụ đón.
Đồng đội như là người thân của mình trở về.
Cuộc hành hương.
Đưa quê hương vào với đồng đội mang nhiều ý nghĩa đặc biệt, tạo điều kiện cho những người lính năm xưa có cơ hội gặp nhau, được sống lại những ngày cùng ăn, cùng ở với nhân dân.
Đây là chương trình tri ân sẽ được duy trì như một nét văn hóa tâm linh, góp phần làm vơi nỗi đau của hàng vạn gia đình khi chưa đưa được người thân về với quê hương.
Tiếp theo chương trình, chung tay hỗ trợ bà con vùng lũ Yên Bái.
Xe kinh doanh dưới 9 chỗ đều phải gắn màu taxi.
Yên Bái là địa phương chịu nhiều thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra.
Nhằm kịp thời động viên, chia sẻ và.
Giúp đỡ cho người dân vùng tâm lũ Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm ở khắp mọi miền của Tổ quốc đã đến thăm hỏi, tặng quà.
Trợ cấp lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Đoàn công tác của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Yên Bái đã đến động viên và hỗ trợ các nhu yếu phẩm.
Đến chia sẻ mất mát với nhân dân vùng lũ Văn Chấn.
Huyện Văn Chấn là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản khi có 7 người chết.
Theo báo cáo của Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái, đã tiếp nhận ủng hộ từ các tỉnh bạn.
Các cơ quan doanh nghiệp cá nhân gần 7 tỷ đồng ủng hộ nhân dân vùng bị thiên tai.
Hàng chục tấn gạo, máy bơm nước và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Thành lập 5 cái đoàn công tác để đi 5 cái xã khó khăn để chỉ đạo khắc phục lũ. Thế và huyện cũng đã thành lập cái ban tiếp nhận hàng cứu trợ lũ lụt thiên tai, thì trong đó Hội Chữ thập đỏ là một thành viên.
Ngay từ khi mà hôm thành lập thì Hội Chữ thập đỏ cũng đã tổng hợp khảo sát các danh sách thiệt hại.
Và đồng thời là thông tin cho hội chữ thập đỏ cấp trên để hội chữ thập đỏ cấp trên và các đơn vị biết được cái thiệt hại để có cái biện pháp để tổ chức cứu trợ.
Từ hôm xảy ra bão lũ nay thì Hội Chữ Thập Đỏ cũng đã tiếp nhận và đưa.
Các đoàn của Hội Chữ thập đỏ và các tổ chức cá nhân của Hội Chữ thập đỏ Hòa Bình.
Hội Chữ thập đỏ huyện Xuân Trường, Nam Định nên thăm hỏi và cứu trợ đồng bào bị lũ lụt của huyện Văn Chấn.
Bão lũ nó cuốn xuống thì nhà cửa mất hết, không còn cái gì.
Nhưng hiện tại là nhà nước đã tạo điều kiện giúp đỡ cho mấy hộp mì tôm và 30 cân gạo.
Và nhiều thứ các cái khác nữa.
Trong những ngày này, các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm ở khắp mọi miền của Tổ quốc.
Vẫn đã và đang tiếp tục đến tận các bản làng để thăm hỏi, động viên, tặng quà với mong muốn đóng góp sức nhỏ bé của mình.
Để cùng chung tay chia sẻ giúp đỡ người dân vùng lũ sớm vượt qua khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống.
Đoàn công tác tỉnh Kon Tum vừa tới tỉnh Attapeu, Lào để thăm hỏi, hỗ trợ người dân huyện Sạ Nảm Say, tỉnh Attapeu, Lào bị thiệt hại do thiên tai vỡ đập thủy điện Xe Pian Xe Nạm.
Đoàn công tác tỉnh Kon Tum đã trao tiền 500 triệu đồng cùng 350 suất quà trị giá 100 triệu đồng hỗ trợ cho Ủy ban chính quyền tỉnh Atapu.
Bộ Chỉ huy quân sự Con Tum trao 50 triệu đồng và Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Con Tum đã trao 50 triệu đồng tiền mặt.
Và 100 xuất quà trị giá 50 triệu đồng cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Atapu để gửi đến người dân.
Trong sự cố vỡ đập thủy điện Xe Pian Xe Nậm Nọi, có 15 hộ dân Việt kiều bị ảnh hưởng.
Với tinh thần tương thân tương ái, Hội người Việt Nam tại Atapu đã quyên góp được 120 triệu đồng.
Và quà để góp phần giúp đỡ người dân bị nạn, tỉnh Kon Tum đã trao số quà trị giá 10 triệu đồng.
Thông qua Hội Việt Kiều Atapu gửi đến các hộ dân.
Vừa qua, Hội nghị phòng chống thiên tai khu vực phía Nam năm 2018.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với các tỉnh thành khu vực phía Nam.
Được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Theo thống kê của Tổng cục Phòng chống thiên tai, tại khu vực Nam Bộ trong năm 2017, sạt lở cũng khiến
Hai hộ dân phải di dời khẩn cấp, gần 1.900 hộ bị ảnh hưởng, 156 căn nhà dân bị sập, đổ trôi hư hỏng.
Sạt lở gây thiệt hại gần 1.500 mét đường giao thông nông thôn và gần 1.300 mét kè, đê, bờ bao bị sạt trôi hư hỏng.
Để phòng chống thiên tai và phòng chống sạt lở bờ sông, bờ biển, Tổng cục Phòng chống thiên tai cho biết.
Thời gian tới sẽ cập nhật bản đồ cảnh báo sạt lở cho các tỉnh thành nằm trong khu vực bị ảnh hưởng.
Để phổ biến thông báo rộng rãi đến chính quyền các cấp và người dân.
Tổng cục cũng tăng cường phối hợp với các địa phương tổ chức hợp lý lực lượng quản lý đê.
Ngăn chặn xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật trong các lĩnh vực đê điều và tình trạng khai thác cát trái phép.
Lấn chiếm lòng sông, bãi sông. Đặc biệt là tổ chức sản xuất chuyển đổi sinh kế phù hợp với khu vực thường xuyên.
Bị ảnh hưởng của thiên tai như hạn hán, xâm nhập mặn, phù hợp với đặc điểm sinh thái của từng vùng.
Và nâng cao năng lực dự báo thiên tai, nhất là bão, mưa lớn, xâm nhập mặn cho các tỉnh ven biển khu vực Nam Bộ.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo sửa đổi Nghị định 86 về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đáng chú ý, Bộ đề xuất thêm quy định taxi tính tiền thông qua phần mềm hay còn gọi là taxi công nghệ.
Phải có màu để dễ dàng nhận diện và phục vụ công tác quản lý.
Theo đó, với ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng có phù hiệu xe hợp đồng.
Phải niêm yết chữ xe hợp đồng hoặc xe hợp đồng điện tử nếu sử dụng hợp đồng điện tử.
Như vậy, các xe taxi nếu sử dụng những ứng dụng đặt xe điện tử phải gắn cố định hộp đèn mang chữ taxi điện tử.
Nếu áp dụng trên xe hợp đồng tương tự Grab thì phải niêm yết chữ xe hợp đồng điện tử.
Trên xe phải có thiết bị được cài đặt phần mềm kết nối để giao dịch với hành khách.
Đảm bảo cung cấp các nội dung tối thiểu như hợp tác xã kinh doanh vận tải, thông tin lái xe.
Thông tin giá cước và số tiền hành khách phải trả.
Việc bổ sung các quy định này để nâng cao hiệu quả quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng xe taxi điện tử, tạo sự công bằng trong kinh doanh với các loại hình vận tải truyền thống.
Trong phần tin quốc tế, Lào nỗ lực ổn định cuộc sống người dân bị ảnh hưởng do vỡ đập thủy điện.
Mỹ xác nhận không áp thuế ô tô nhập khẩu của EU.
Chính phủ Lào đánh giá sự cố vỡ đập thủy điện Xe Pian Xe Nạm.
Nội là vô cùng nặng nề, gây ảnh hưởng tới cuộc sống của trên 6.000 người dân của 13 bản.
Thuộc huyện Sạn Nảm Say, tỉnh Attapeu. Hiện chính quyền các cấp của Lào đang nỗ lực để bố trí nơi ăn.
Chỗ ở cho trên 3.000 người dân bị ảnh hưởng bởi sự cố trên.
Ngôi trường cấp 1 này tại huyện Sạ Nàm Say, tỉnh Attapeu là nơi tạm trú của những người dân bản Khốc Cong.
Được sơ tán tới sau sự cố vỡ đập thủy điện Sê Piên, Sê Nạm Nọi tối ngày 23 tháng 7 vừa qua.
Người dân đã được cung cấp đầy đủ lương thực cùng quần áo, được khám bệnh và cấp thuốc đầy đủ.
Chỉ còn mỗi nhà, đồ đạc đã trôi hết mất rồi. Tôi trở về kiểm tra ngày hôm nay.
Giờ đây chẳng còn cái gì, quần áo để mặc cũng không có, giờ chỉ còn trông cậy vào Đảng và Chính phủ.
Hôm trước, nước ngập mất hết tất cả, chỉ còn mỗi bộ quần áo mặc trên người, chẳng còn thứ gì.
Giờ chính phủ giúp nhiều quần.

Ăn thức uống, có đủ ăn, đủ dùng, không thì chẳng biết phải làm gì.
Hiện chính quyền các cấp tỉnh Attapeu vẫn đang tập trung dốc toàn lực tìm kiếm người bị mất tích.
Và sơ tán những người dân đang còn ở những khu vực nguy hiểm do ảnh hưởng của sự cố thủy điện Sê Piên Sê Nạm Nội đến nơi an toàn.
Đây thực sự là một cuộc chạy đua nước rút trong bối cảnh trời đang có dấu hiệu mưa to trở lại.
Cuộc đàm phán thương mại giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Jean-Claude Juncker diễn ra vào ngày 25 tháng 7 đã đạt được bước đột phá quan trọng trong việc tháo ngòi nổ cuộc chiến thương mại có thể xảy ra giữa hai bờ Đại Tây Dương.
Hôm qua, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin đã xác nhận Mỹ sẽ không đánh thuế nhằm vào ô tô của Liên minh châu Âu EU.
Trả lời câu hỏi của hãng tin CNBC về việc liệu Mỹ có ngừng đe dọa áp thuế đối với ô tô nhập khẩu từ EU.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết.
Điều này là hoàn toàn đúng.
Theo tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp ngày 25 tháng 7, hai bên nhất trí phối hợp để tăng cường thương mại trong các lĩnh vực dịch vụ, hóa chất, dược phẩm, sản phẩm y tế và đậu tương.
Theo đó, EU sẽ bắt đầu mua đậu tương từ Mỹ.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định hai bên sẽ giải quyết vấn đề liên quan đến thuế nhôm, thép và các biện pháp trả đũa song phương hiện nay.
Chủ tịch EC Jean-Claude Juncker cũng thông báo hai bên đã xác định một số lĩnh vực hợp tác hướng tới không áp thuế đối với hàng hóa công nghiệp.
Hai bên cũng nhất trí củng cố hợp tác trong lĩnh vực năng lượng, trong đó EU sẽ nhập khẩu thêm khí đốt hóa lỏng từ Mỹ.
Liên quan tới vụ nổ xảy ra trước trụ sở Đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc vào khoảng 14 giờ ngày 26 tháng 7 theo giờ Bắc Kinh, tại cuộc họp báo cùng ngày, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng.
Đây là một vụ gây rối trật tự trị an hoàn toàn độc lập.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nhấn mạnh vụ việc đã được cảnh sát Trung Quốc xử lý kịp thời, ổn thỏa.
Trước đó, một vụ nổ lớn đã xảy ra ngay bên ngoài Đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Bắc Kinh ở Trung Quốc.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ đã tạo ra những cột khói bốc cao, khiến một số người bị thương.
Theo thông báo từ công an thành phố Bắc Kinh, nghi phạm được xác định là một nam giới họ Khương, 26 tuổi, đến từ khu tự trị Nội Mông.
Thông báo cũng cho biết nghi phạm đã bị thương ở tay sau vụ nổ và đang được chữa trị tại bệnh viện.
Hiện không còn nguy hiểm đến tính mạng, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri vừa cho biết chính phủ Syri hôm qua đã treo quốc kỳ của nước này tại vùng biên giới giáp cao nguyên Golan.
Bị Israel chiếm đóng, khoảng 4 năm sau khi mất quyền kiểm soát khu vực này.
Theo tổ chức giám sát nhân quyền Syri, lực lượng ủng hộ chính phủ Syri đã.
Tiến vào vùng đệm chia cắt lãnh thổ Syri với cao nguyên Golan và treo cờ tại đó.
Trong khi đó, nhật báo Al-Watan, thân chính phủ Syria đưa tin quân đội đã treo cờ Syria trên cửa khẩu Quneitra, cách vị trí binh sĩ Israel đồn trú chỉ vài chục mét.
Diễn biến trên diễn ra sau khi một máy bay của Syria bị Israel bắn hạ trên cao nguyên Golan hôm 24 tháng 7.
Điều này được xem là một sự việc hiếm hoi và làm dấy lên lo ngại leo thang căng thẳng.
Trong ngày 25 tháng 7, máy bay chiến đấu của Israel cũng tiến hành một cuộc không kích vào Syria sau khi hai tên lửa được bắn từ Syria vào lãnh thổ Israel.
Truyền thông Israel đưa tin hai tên lửa hoặc đạn cối bắn từ Syria vào hồ Tiberias, phía nam cao nguyên Golan, nhưng không gây ra bất kỳ thiệt hại hay thương vong nào.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.